để xem xét thi hành kỷ luật ban thưởng vụ tỉnh ủy đồng nai các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ubnd tỉnh và một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quản lý tài chính, đầu tư đấu thầu, sử dụng đất tại một số dự án.
Các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, thiệt hại.
Và nguy cơ thất thoát lớn cho ngân sách của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội.
Làm giảm uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010, 2015 và 2015.
Chuyển sang thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã tổ chức hội nghị tổng kết giao ước thi đua.
Năm 2022 và ký kết giao ước thi đua năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Viên Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, phụ trách cụm thi đua đến dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cụm thi đua gồm các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Năm 2022, vượt qua nhiều khó khăn và thách thức, cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung.
Đã đạt được những thành tựu quan trọng và toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng khá, văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến tiến bộ, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Hệ thống chính trị được củng cố, tăng cường, đời sống của nhân dân được cải thiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận thời gian qua.
Cụm thi đua các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải miền Trung đã thực hiện thắng lợi nhiều phong trào thi đua.
Một cách linh hoạt, sáng tạo, xuất hiện nhiều mô hình hay, có tính khả thi cao và hiệu quả.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các địa phương trong cụm khắc phục những tồn tại, hạn chế đã chỉ ra.
Nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng, bảo đảm chính xác, kịp thời.
Bên cạnh đó, cần tăng cường phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ, giúp đỡ, hợp tác, liên kết, trao đổi kinh nghiệm.
Và phát triển giữa các vùng, các tỉnh trong cụm, kịp thời phổ biến, nhân rộng các phong trào thi đua.
Mô hình phát triển kinh tế, xã hội hiệu quả.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo các tỉnh trong cụm thi đua đã tiến hành ký kết giao ước thi đua năm 2024.
Còn vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục được kiểm soát.
Không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Nổi bật là trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Lắk đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và xác định đây là công tác trọng tâm, thường xuyên. Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và các dịch vụ công của ngành, duy trì hoạt động hiệu quả cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm thông tin được bổ sung, cập nhật thường xuyên theo nguyên tắc đúng, đủ, sạch, sống.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến dự lễ.
Và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Thượng tá Isan Androng.
Trưởng công an huyện Crong Bông đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại Công an tỉnh Tiền Giang vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì chỉ đạo hội nghị.
Hội ý nghiệp vụ công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
Tham dự còn có lãnh đạo các cục nghiệp vụ, công an các địa phương.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự, trong quý 1 năm 2023.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ cưỡng đoạt tài sản, đã điều tra khám phá 79 vụ, bắt xử 223 đối tượng.
Các địa phương phát hiện nhiều gồm thành phố Hồ Chí Minh 16 vụ, Hà Nội 7 vụ.
Thanh Hóa 7 vụ, Bình Dương 6 vụ, Đắk Lắc 5 vụ.
Nhiều vụ việc đối tượng cầm đầu chỉ đạo điều hành là người nước ngoài.
Chỉ đạo điều hành qua hệ thống phần mềm mạng xã hội.
Để cưỡng đoạt tài sản của người vay.
Các đối tượng gọi điện đe dọa, khủng bố, cắt ghép hình ảnh vu khống, xúc phạm người vay.
Thậm chí cả người thân đồng nghiệp gây bức xúc trong nhân dân.
Dưới sự chủ trì điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Các đại biểu đã trình bày các tham luận đánh giá toàn diện tình hình kết quả công tác nhận diện.
Đấu tranh, triệt phá các vụ cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
cũng như những khó khăn vướng mắt.
Rút ra bài học kinh nghiệm trong chủ động nhận diện phòng ngừa.
Nâng cao hiệu quả công tác phát hiện, điều tra, xử lý các vụ án.
Và nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã biểu dương đánh giá cao công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng liên quan đến các doanh nghiệp, công ty luật.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh tuyên truyền phòng ngừa xã hội.
Kịp thời giải quyết các tin báo tố giác tội phạm ngay từ cơ sở.
Dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra xử lý tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Hoạt động dưới dạng núp bóng các doanh nghiệp công ty luật đã được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn kiểm tra đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 44 KLTVK ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 09 CTTVK.
Ngày 1 tháng 12 năm 2011 của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi bốn
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Đã làm việc với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ thách thức để giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố.
Các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Qua thực tiễn, nhiều mô hình hoạt động có hiệu quả như mô hình nhà chợ tự quản.
Xe ôm tự quản, camera giám sát tình hình an ninh trật tự, góp phần động viên, khích lệ nhân dân.
Phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham gia phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc triển khai kết luận 44 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện rất bài bản và đi vào thực tế.
Tạo ra được những hiệu quả thiết thực, đảm bảo về chất lượng, không mang tính hình thức, thành tích.
Là địa phương sôi động nhất cả nước, công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đặc biệt quan trọng.
Vì vậy, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục chú trọng tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Nhân rộng các mô hình tự quản về an ninh trật tự đã hoạt động có hiệu quả.
Chú trọng xây dựng lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đánh giá thực chất, sơ kết tổng kết kịp thời việc thực hiện kết luận 44.
Để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.
Góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.